Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 đã khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Hà Nội.
Theo hình thức trực tuyến. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Hội nghị có sự tham dự của lãnh đạo 10 nước ASEAN, bộ trưởng phụ trách các trụ cột.
Cộng đồng chính trị an ninh, văn hóa xã hội và kinh tế của các nước ASEAN.
Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi, trưởng quan chức cao cấp ASEAN tại ba trụ cột.
Các đại sứ, trưởng phái đoàn, đại diện thường trực các nước ASEAN, đại diện ngoại giao đoàn tại Hà Nội.
Khách mời của phiên họp gồm Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hội nghị cấp cao đầu tiên trong năm sẽ là hội nghị nội bộ của các lãnh đạo ASEAN.
Ra soát công tác xây dựng cộng đồng ASEAN kể từ hội nghị cấp cao ASEAN 35.
Cho ý kiến về hướng triển khai các trọng tâm ưu tiên của năm, hướng quan hệ đối ngoại của ASEAN.
Trong thời gian tới, trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong hoàn cảnh đặc biệt hiện nay, một trọng tâm được các nhà lãnh đạo tập trung trao đổi.
Sẽ là hợp tác ứng phó với dịch bệnh và tăng cường khả năng phục hồi.
Thưa quý vị, trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Đã chủ trì hội nghị cấp cao ASEAN và các phiên thảo luận liên quan.
Trong hoàn cảnh đại dịch Covid-19 bùng phát trên toàn cầu hiện nay.
Trọng tâm của hội nghị là tiếp tục bàn thảo các thách thức ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Và các biện pháp cấp bách để có được sự phục hồi sớm nhất cho ASEAN trên tất cả các lĩnh vực.
Trong thời gian qua, Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN đã cùng với các nước thành viên khác.
Thực hiện nhiệm vụ kép, vừa chống dịch Covid-19, vừa tiếp nối các nỗ lực để xây dựng cộng đồng.
Tập trung triển khai các nhiệm vụ trọng tâm ưu tiên, sáng kiến đã đề ra trong năm 2019.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Đây là lần đầu tiên trong hơn nửa thế kỷ, hội nghị cấp cao thường niên của ASEAN được tổ chức trực tuyến.
Vừa qua, hội nghị khóa 73 Đại hội đồng WHO, Liên Hợp Quốc và nhiều hội nghị quốc tế lớn.
Cũng diễn ra trên các mạng kết nối toàn cầu.
Điều này phản ánh thực tế về phương thức vận hành công việc của chúng ta đang buộc phải thay đổi.
Không chỉ do phát triển của khoa học công nghệ mà còn do thách thức chưa từng có, dịch COVID-19 trên toàn cầu.
Dịch COVID-19 mới bùng phát lây lan rộng từ đầu năm 2020 đã cuốn đi thành quả loài người.
Đã tích lũy trong nhiều năm, cướp đi sinh mạng và đe dọa cuộc sống của hàng triệu người dân.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới, mùng 8 tháng 6 năm 2000.
Kinh tế toàn cầu năm 2020 sẽ suy giảm nghiêm trọng ở mức âm 5,2.
Thu nhập bình quân đầu người giảm 3,6% và khiến cho 70 đến 100 triệu người rơi vào nghèo đói và cùng cực.
Gia tăng nguy cơ mất ổn định xã hội.
Hơn 40% các ngành sản xuất, kinh doanh của các quốc gia phải chịu tác động trực tiếp từ các biện pháp phong tỏa dịch bệnh.
Chúng ta đau lòng trước mất mát của hàng chục ngàn gia đình có người thân ra đi do dịch bệnh.
Chúng ta chia sẻ những thiệt hại, những khó khăn của hàng trăm ngàn doanh nghiệp bị đình trệ.
Hàng triệu lao động mất đi nguồn sống, nhất là trong lĩnh vực du lịch, dịch vụ.
Tuy nhiên chúng ta quyết không chùn bước.
Cộng đồng ASEAN đã kịp thời hành động.
Chủ động thích ứng, gắn kết các quốc gia.
Hệ thống ứng phó y tế khẩn cấp của ASEAN và hợp tác với các đối tác đã được kích hoạt ngay từ những ngày đầu có dịch.
Các nước ASEAN của chúng ta đã tích cực chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, phối hợp trong kiểm soát ngăn ngừa dịch bệnh.
Toàn thể ASEAN với cam kết chính trị ở mức cao nhất, cách tiếp cận đồng bộ, tổng thể cấp quốc gia và khu vực.
Đã thể hiện bản lĩnh vững vàng của một khối ASEAN đoàn kết.

các quốc gia đã tích cực chia sẻ thông tin kinh nghiệm phối hợp trong kiểm soát ngăn ngừa dịch bệnh
Trước thách thức của dịch bệnh, Thủ tướng nhấn mạnh các nước đều phải đề cao tinh thần trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Vai trò và sứ mệnh của các nước lớn, các tổ chức đa phương và khu vực càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chúng ta quyết không chùn bước.
Là cộng đồng rộng mở, một đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững của cộng đồng quốc tế, ASEAN sẽ không ngừng mở rộng và làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác bình đẳng cùng có lợi với các đối tác.
ASEAN đẩy mạnh gắn kết với Liên Hiệp Quốc trong năm 2020, khi cả Indonesia và Việt Nam cũng là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tích cực đóng góp cho các nỗ lực duy trì hòa bình, an ninh và phát triển của Liên Hiệp Quốc.
Chúng ta cam kết mạnh mẽ đối với tự do hóa và liên kết kinh tế, phấn đấu sớm hoàn tất hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực.
Mẫu số lợi ích chung gắn với các quốc gia thành viên ASEAN hơn 5 thập kỷ qua càng được nhân lên trong bối cảnh khó khăn, thử thách.
Dịch bệnh Covid-19 là phép thử để ASEAN càng khẳng định bản lĩnh một cộng đồng ngày càng trưởng thành.
Tôi tin tưởng rằng.
Qua mỗi cơn phong ba, bó lúa vàng trên logo, biểu tượng của ASEAN sẽ ngày càng thêm gắn bó, kết nối bền chặt.
Tiếp tục đem lại những hạt gạo đong đầy tình cảm, đoàn kết, đùm bọc lẫn nhau của đại gia đình ASEAN.
Tại hội nghị, các thành viên đã trao đổi về kế hoạch phục hồi tổng thể của ASEAN sau dịch bệnh.
Sớm đưa vào triển khai các sáng kiến về lập quỹ ASEAN ứng phó với COVID-19.
Xây dựng kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp của ASEAN.
Xây dựng quy trình ứng phó với dịch bệnh chuẩn ASEAN trong tình huống y tế khẩn cấp.
Tiến hành rà soát công tác đánh giá giữa kỳ.
Thực hiện các kế hoạch tổng thể của tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Cho ý kiến về xây dựng định hướng phát triển tương lai của ASEAN sau 2025.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của ASEAN với việc đánh giá việc triển khai hiến chương ASEAN.
Buổi chiều sẽ có phiên họp đặc biệt lần đầu tiên về chủ đề trao quyền cho phụ nữ trong kỷ nguyên số.
Đây là thông điệp mạnh mẽ về cam kết của ASEAN thúc đẩy bình đẳng giới.
Và nâng cao vai trò, đóng góp của phụ nữ trong đời sống xã hội.
Thiết thực kỷ niệm 25 năm thông qua tuyên bố và cương lĩnh Bắc Kinh về bình đẳng giới.
Đồng thời sẽ có những phiên trao đổi bổ ích với Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN AIPA.
Do bà Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam làm chủ tịch.
Đại diện thanh niên và các doanh nhân của Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN ABAC dịp này.